chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé

hãy đăng ký kênh của chúng mình nhé
Đơn vị kế toán là các cơ quan, đơn vị, tổ chức quy định tại khoản 1, khoản 2, điều 2 thông tư liên tịch này có tổ chức công tác kế toán và lập báo cáo tài chính theo quy định của luật kế toán.
Căn cứ khoản 1 điều 6 Thông tư liên tịch số 163 2013 TTLT BTC BNV.
ngày 15 tháng 11 năm 2013 quy định.
Các đơn vị kế toán quy định tại khoản 1, khoản 2, điều 2 của thông tư liên tịch này phải bố trí người làm kế toán trưởng.
Như vậy, trường Trung học cơ sở dân lập nội trú huyện Ia Pa nếu là đơn vị kế toán theo quy định tại Điều 3 Thông tư liên tịch số 163/2013 TTLT BTC BNV thì phải bổ nhiệm kế toán trưởng.
Theo quy định tại khoản 1, điều 6 nêu trên.
Bà Nguyễn Thị Bình, thành phố Hà Nội hỏi, theo quy định hiện hành, người sử dụng lao động chỉ được cho người lao động thôi việc sau khi thông báo trước 30 ngày bằng văn bản cho cơ quan quản lý nhà nước về lao động cấp tỉnh, có đúng không?
Về vấn đề này, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trả lời như sau.
Theo quy định tại khoản 3, điều 44 của Bộ luật Lao động, khoản 1 điều 7, Thông tư số 47/2015 TT BLD TBXH ngày 16 tháng 11 năm 2015 của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thì người sử dụng lao động chỉ được tiến hành cho người lao động thôi việc đối với nhiều người lao động theo quy định tại khoản 3, điều 44 của Bộ luật Lao động.
Sau khi đã trao đổi với tổ chức đại diện tập thể lao động ở cơ sở và thông báo trước.
30 ngày bằng văn bản cho cơ quan quản lý nhà nước về lao động cấp tỉnh biết.
Vì vậy, đề nghị bà Bình căn cứ quy định nêu trên để biết và thực hiện.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân đã nhận được 37 đơn thư của bạn đọc và khán giả xem truyền hình từ nhiều địa phương trên cả.

Dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục và giao thông.
Khán giả Phùng Quý, tỉnh Thái Nguyên, Hoàng Thị Xuân, tỉnh Lạng Sơn, Nguyễn Quý Tiến, Nguyễn Văn Tuệ, thành phố Hà Nội, Lê Thị Gấm, tỉnh Hậu Giang, Nguyễn Văn Trị, tỉnh Nghệ An, Trương Phong, tỉnh Bình Định có đơn khiếu nại về bản án.
Nhân dân xã Minh Hương, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang, khán giả Nguyễn Văn Thanh, Lê Thị Ngọc Ánh, tỉnh Quảng Ngãi, Nguyễn Văn Lự, tỉnh Thái Nguyên, Đặng Chí Hiền, tỉnh Lâm Đồng, Phạm Thị Thiết, thành phố Hải Phòng có đơn khiếu nại về nhà đất.
Nhân dân khu 3, khu 4, khu 6 thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương có đơn khiếu nại về xây dựng.
nhân dân khu năm khu sáu thành phố hải dương có đơn khiếu nại về xây dựng
nhân dân khu bảy khu bảy thành phố hải dương có đơn khiếu nại về xây dựng
nhân dân khu sáu khu bảy thành phố hải dương có đơn khiếu nại về xây dựng
nhân dân khu bảy khu bảy thành phố hải dương có đơn khiếu nại về xây dựng

Ra những sự kiện và để thu hút đông đảo người đến. Để khắc phục tình trạng này, Bảo tàng Hà Nội đã dần dần đổi mới phong cách phục vụ khách tham quan, xây dựng các chương trình vui chơi ngoài sân vườn phù hợp với từng lứa tuổi học sinh, xây dựng khu trưng bày ngoài trời với các hạng mục như khu nhà phố cổ, khu trường làng, cổng làng để trở thành điểm tham quan và chụp ảnh hấp dẫn các bạn trẻ. Đồng thời sưu tầm nhiều hiện vật có giá trị để phong phú hơn nữa hiện vật, tạo sức hút cho người dân đến tham quan tìm hiểu. Phải làm việc với đơn vị tư vấn thiết kế để rà soát lại hiện vật, thay thế.

Như vậy, việc đưa xe buýt nhanh vào hoạt động cũng cần phải cân nhắc xem có bù được với không gian đã mất hay không.
Tuy dự án đã được triển khai theo lộ trình trong năm nay sẽ đưa vào sử dụng.
Nhưng vẫn còn nhiều ý kiến băn khoăn về hiệu quả thực tế của dự án.
Như phải dành diện tích đường khá lớn cho phương tiện mà công suất vận chuyển không cao.
Về lộ trình chạy của tuyến buýt nhanh từ Kim Mã đến bến xe Yên Nghĩa cần có sự nghiên cứu khảo sát cẩn thận.
Bởi lẽ lộ trình này mật độ phương tiện tham gia giao thông là tương đối lớn.
Bên cạnh đó, khả năng vận chuyển hành khách khi qua những tuyến đường này có cao hay không?
Có chạy qua các cơ quan trường học, trung tâm thể dục thể thao.
Hơn nữa, vấn đề bảo đảm an toàn cho các phương tiện cùng lưu thông trên đường.
Vì đặc thù đường xá trong nội đô vừa hẹp vừa nhiều phương tiện di chuyển.
Thực tế khó đáp ứng được hoạt động của tuyến xe buýt nhanh này.
Dự án này nó mang tính khả thi cao hơn nữa và có hiệu quả cao hơn nữa.
Thì ban quản lý nên xem xét để cân nhắc lựa chọn 1 đến 2 tuyến đặc biệt và mang tính khả thi cao.
Kể cả vấn đề phải bổ sung hay là phân tuyến lại để mà đảm bảo đây là một tuyến đường riêng.
Từ đó đưa tuyến buýt nhanh vào hoạt động, sau đó mới đánh giá hiệu quả.
Và với tinh thần đấy, chúng tôi cho rằng là cần phải có những sự thận trọng kỹ hơn nữa.
Thay vì mà là quyết đoán quá hoặc là ào ạt quá.
Nó cũng sẽ dễ tạo ra những cái bất ngờ khi chúng ta triển khai trên thực tế.
Đặc biệt là phải tính đến thái độ, tính đến tinh thần tham gia giao thông của người dân.
Của các phương tiện vận tải trên địa bàn trong bối cảnh chật hẹp như hiện nay.
Đối với các công trình trọng điểm của thành phố thì thành phố đã quyết định là 3 tháng, 6 tháng.
Hoặc là lúc nào bất thường cần thiết là sẽ tổ chức họp, rà soát, đánh giá, kiểm tra.
Để kịp thời tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho các công trình đối với các công trình trọng điểm.
Và tương tự như vậy thì đối với tất cả các dự án đầu tư công khác.
Thành phố cũng đã tập trung chỉ đạo cái việc là theo dõi, giám sát, đánh giá tiến độ.
Và tập trung sát sao trong cái việc là nếu có những khó khăn vướng mắc.
Thì các cơ quan ban ngành của thành phố sẽ trực tiếp và tháo gỡ khó khăn để tạo điều kiện cho cái dự án.
Triển khai thực hiện được.
Tôi cũng mong muốn là tất cả các dự án đã được phê duyệt thì sẽ được triển khai thuận lợi trong thực tiễn.
Xét về tổng thể, cần giảm quy mô đầu tư công cho phù hợp với khả năng của nền kinh tế.
Đổi mới phân bổ.
Đầu tư công gắn với tài chính công và tái cấu trúc nền kinh tế bắt đầu từ chính sách tài khóa.
Với tình hình như vậy và thực trạng sử dụng vốn đầu tư công hiện nay.
Thì rất cần phải quan tâm nhiều hơn đến hiệu quả sử dụng loại vốn này.
Bố trí vốn đầu tư công trên cơ sở quy hoạch đầu tư công được xây dựng bảo đảm chất lượng cao và ổn định.
Phối hợp hài hòa các mục tiêu, lợi ích và tính đến tác động hai mặt của dự án đầu tư công.
Cần xây dựng bộ tiêu thức phù hợp và chuẩn hóa để tạo căn cứ lựa chọn.
Và thông qua các dự án đầu tư công theo lĩnh vực và yêu cầu đầu tư, mục tiêu kinh tế xã hội, môi trường.
Tăng cường tái cơ cấu đầu tư công, phân cấp và đa dạng hóa phương thức, nguồn vốn đầu tư.
Theo yêu cầu nâng cao hiệu quả đầu tư xã hội, tuân thủ các quy chuẩn về thủ tục và quy trình đầu tư.
Thực hiện đấu thầu thực chất và rộng rãi cho mọi thành phần kinh tế với các nguồn đầu tư công.
Tăng cường giám sát phản biện và kiểm tra tố giác xử lý kịp thời và nghiêm khắc các vi phạm đầu tư công.
Bằng các công cụ chế tài về tài chính và hành chính. Chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân.
Được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.